Chúng ta vừa đến với những thông tin đáng chú ý trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Còn bây giờ sẽ là những nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bàn giao 110 cá thể động vật rừng.
Cùng với tài xế và chiếc xe ô tô khách phương tiện cho công an huyện Crong Búc để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 26 tháng 10, trong lúc tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua thôn 14 xã Pơn Drang, huyện Crong Búc.
Một tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện xe khách.
Của nhà xe Tây Nguyên chạy theo hướng Gia Lai đi thành phố Hồ Chí Minh có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Kiểm tra phía dưới gầm xe để hàng hóa, tổ công tác phát hiện một thùng xốp bên trong có 10 cá thể chồn hương.
Đã bị giết thịt và bốn lồng sắt bên trong có 100 cá thể rúi vẫn còn sống.
Tại thời điểm này, anh Nguyễn Minh Tùng trú tại tỉnh Con Tum, tài xế điều khiển xe.
Đã không xuất trình được bất kỳ loại giấy tờ hóa đơn nào chứng minh được nguồn gốc của số động vật trên.
Và khai nhận vận chuyển số cá thể chồn và dúi trên cho một khách hàng từ tỉnh Kon Tum đem xuống thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Chiều qua ngày 26 tháng 10, đoàn kiểm tra công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh cùng với các lực lượng chức năng.
Đã kiểm tra đột xuất công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Sky Garden có địa chỉ tại sân thượng tòa nhà Liên đoàn Lao động.
Quận 11, số 622 Lạc Long Quân, phường 5.
Tại đây, đoàn kiểm tra đã phát hiện có hơn 600 kg thực phẩm bao gồm nguyên liệu, gia vị dùng cho chế biến món ăn.
Không có nhãn mát và không có hạn sử dụng.
Đoàn kiểm tra cũng đã lập biên bản đối với công ty Sky Garden các hành vi như không có giấy đăng ký kinh doanh.
Vi phạm một số quy định về an toàn vệ sinh thực phẩm như không trang bị thùng rác tại khu vực chế biến đúng quy định.
Đảm bảo bảo quản thực phẩm sống và thực phẩm chín chung một tủ đông, khu vực bếp không đảm bảo điều kiện vệ sinh.
Khu vực sân thượng tòa nhà Liên đoàn Lao động quận 11 số 622 Lạc Long Quân, phường 5, quận 11.
Được công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Sky Garden liên kết với nhà văn hóa lao động thuộc Liên đoàn Lao động quận 11.
Làm quán cà phê để phục vụ nước giải khát điểm tâm cho cán bộ công nhân viên lao động.
Tuy nhiên, thực tế nơi đây chủ yếu được sử dụng làm khu vực chế biến thực phẩm phục vụ cho nhà hàng Sky Garden BBQ and Craft Beer.
Chuyên kinh doanh thực phẩm, ăn uống cao cấp có địa chỉ đặt tại tòa nhà kế bên của tòa nhà Liên đoàn Lao động quận.
Cơ quan chức năng quận 11 đã tiến hành lấy mẫu thực phẩm giám định và tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, gần 2 ngày qua, hàng trăm người dân ở một số xã trên địa bàn của huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi bức xúc.
Cho rằng phía công ty trách nhiệm hữu hạn tổ chức sự kiện và truyền thông Đại Nam đã bán hàng kém chất lượng.
Nhiều người dân đến Ủy ban nhân dân xã Hành Trung.
Nơi công ty quảng bá và bán sản phẩm yêu cầu trả lại hàng và phía công ty trả lại tiền.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại Quảng Ngãi.
Sáng ngày 25 tháng 10, tại Ủy ban Nhân dân xã Hành Trung, huyện Nghĩa Hành, công ty trách nhiệm hữu hạn tổ chức sự kiện và truyền thông Đại Nam.
Tổ chức quảng bá sản phẩm và bán một số hàng hóa như nồi cơm điện, nồi áp suất, nồi đa năng, chảo chống dính.
Tuy nhiên, sau khi mua về, một số người dân cho rằng hàng kém chất lượng nên quay lại Ủy ban nhân dân xã Hành Trung yêu cầu trả lại hàng.
Bọn tôi là người dân là bình thường không biết là hàng giả hàng thiệt, nhưng mà một số người phát hiện là hàng giả thì bà con tôi nô nức tới đây.
Ví dụ anh mua cái chổi, anh mua cái chổi thì người ta tặng cho anh một chai thuốc.
Còn ví dụ như anh mua cái nồi áp suất á, thì người ta cũng có tặng cho anh là cái nồi mà cái nồi lẩu mà lẩu nướng á. Đó.
Thấy nó cũng có giá trị cho nên bây giờ dân chúng ta là ham nhiều.
Nhưng mà bây giờ nó không đạt tiêu chuẩn.
Có một số hộ gần nhà tôi là đem về là nấu không được, hàng kém chất lượng.
Ví dụ như cái gì mà nấu không được kìa.
Nhưng nồi áp suất là nấu không được, bây giờ dây cũng tụt tẹt chá luôn.
Là nấu là chỗ là hư khét, còn nồi cơm là không chín.
Nên bây giờ bọn tôi là nhờ chức năng có thẩm quyền để cũng như điều tra làm rõ sự việc này cho bà con.
Bức xúc trước sự việc, từ chiều ngày 25 đến thời điểm.
12 giờ trưa ngày 26 tháng 10, một số người dân mua hàng ở các xã Hành Minh, Hành Đức, Hành Thuận, Hành Phước, Hành Trung và thị trấn Chợ Chùa, huyện Nghĩa Hành vẫn còn nán lại Ủy ban nhân dân xã để chờ trả lại số hàng đã mua.
Theo thống kê của Ủy ban nhân dân xã Hành Trung, đến thời điểm này có trên 180 người đã mua hàng của công ty.
Ở các xã có cái điểm bán ở thị trấn Tà Chùa, kể cả là ở địa bàn Hàm Trung thì các xã thì lân cận thì có đánh.
Công ty là phải trả tiền lại và họ trả hàng.
Còn về lĩnh vực an ninh trật tự thì chúng tôi cũng phải đảm bảo về phối hợp cùng với báo cáo về công an huyện và sự chỉ đạo của đảng ủy ủy ban thì.
Để đảm bảo cho cái tình hình an ninh trật tự trong địa phương, không có để điểm nóng xảy ra.
Giải quyết thì hiện tại là cơ quan công an huyện phối hợp với xã có tạm giữ hai chiếc xe ô tô của đơn vị công ty.
Để nó hoạt động vào ngày hôm qua là 25 thì đang có tạm giữ tài sản.
Còn cái việc là hàng nó đắt giá hoặc là hàng kém chất lượng mà theo bà con có cái thông tin cung cấp.
Thì chúng tôi đang thu thập thông tin và phối hợp với các cơ quan chức năng để đề nghị cái hướng giải quyết tốt nhất.
Hiện chính quyền địa phương và công an huyện Nghĩa Hành cùng các đơn vị chức năng đang tiếp tục triển khai các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự.
Và điều tra làm rõ số hàng công ty Đại Nam đã bán.
Để bảo vệ quyền lợi chính đáng cho người dân, đồng thời sẽ xử lý nghiêm trường hợp vi phạm.
Hội đồng tiêu hủy Công an tỉnh Lào Cai vừa tiến hành tiêu hủy một lượng lớn hàng hóa đã bị lực lượng chức năng thu giữ qua các vụ án vi phạm hành chính trước đó.
Số lượng tang vật tịch thu tiến hành tiêu hủy đợt này gồm mặt nạ dưỡng da, xe ô tô đồ chơi trẻ em các loại, nước hoa quả đóng hộp.
Kg nho khô đóng hộp, 4.800 gói lương khô, 120 chiếc dụng cụ thủy tinh có nguy cơ gây hại cho sức khỏe được sử dụng để hút các chất kích thích.
Toàn bộ số hàng hóa trên do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo an toàn sử dụng.
Số tăng vật trên được bàn giao cho công ty môi trường đô thị Lào Cai tiến hành tiêu hủy theo đúng trình tự quy định.
Được xử lý hoàn toàn, không còn khả năng tái chế, sử dụng và được giám sát chặt chẽ của Hội đồng tiêu hủy Công an tỉnh.
Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an đã vào cuộc điều tra về sai phạm xử lý trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Sau khi cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai phát hiện nhiều sai phạm về việc xử lý chất thải rắn trên địa bàn giai đoạn hai nghìn.
Theo đó, Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an đã tiến hành thu thập thông tin, hồ sơ tài liệu liên quan đến việc bảo vệ môi trường.
Của các đơn vị doanh nghiệp nổi cộm không chấp hành đầy đủ các quy định về bảo vệ môi trường.
Trong đó đặc biệt là các đơn vị xử lý chất thải nguy hại, chất thải rắn công nghiệp thông thường và chất thải sinh hoạt.
Để có hướng xử lý theo quy định đối với các đơn vị sai phạm, Cục Cảnh sát Môi trường sẽ điều tra về việc quy hoạch quản lý.
Và các quy chuẩn yêu cầu kỹ thuật đối với các khu bãi chôn lấp xử lý chất thải rắn sinh hoạt.
Trước đó, kết quả thanh tra của cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai cũng đã phát hiện nhiều sai phạm trong sử dụng đất.
Thu gom, vận chuyển, chôn lấp rác thải sinh hoạt, rác thải y tế và chất thải rắn, và tỉnh cũng đã có những xử lý bước đầu về những sai phạm này.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy rằng đổ trộm xử lý chất thải rắn không đúng nơi quy định, không đúng chức năng nhiệm vụ.
Là hành vi vi phạm nghiêm trọng về luật môi trường, gây ra nhiều hệ lụy đến cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Câu chuyện đổ trộm dầu thải vào nước sông Đà những ngày qua cũng đã làm đảo lộn cuộc sống của hơn 1,4 triệu dân thủ đô.
Hành vi của ông Hiếu đã bị phòng 3 Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường Bộ Công an phát hiện bắt giữ sau một thời gian theo dõi.
Với sự phối hợp của Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tp Hcm, Sở Tài nguyên và Môi trường, Công an xã Phạm Văn Hai.
Ông Hiếu cùng ba người liên quan đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.